Nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, 66 năm ngày giải phóng thủ đô và Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, mới đây Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao.
Đã tổ chức cuộc thi vẽ tranh quốc tế Em yêu Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Cuộc thi vẽ tranh quốc tế Em yêu Hà Nội, thành phố vì hòa bình thu hút sự tham gia của hơn 300 thiếu nhi thủ đô.
Và thiếu nhi quốc tế đang học tập và sinh sống tại Hà Nội.
Các thí sinh tham gia có thể vẽ các đề tài về con người và cuộc sống, về hòa bình, về tình yêu quê hương đất nước.
Tình yêu Hà Nội, thiên nhiên tươi đẹp, bảo vệ môi trường xung quanh.
Các tác phẩm sẽ là một món quà tinh thần có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sâu sắc tình yêu Hà Nội.
Thành phố vì hòa bình của thiếu nhi Hà Nội và quốc tế.
Đây cũng là dịp để khuyến khích tài năng sáng tạo nghệ thuật của thiếu nhi.
Đồng thời là cơ hội tốt để các em thiếu nhi Việt Nam và quốc tế có dịp gặp gỡ, giao lưu.
trao đổi với nhau, tăng cường tình hữu nghị đoàn kết.